Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Câu chuyện hội nhập phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, chứng khoán phái sinh là một khái niệm còn xa lạ với những người dân cũng như những nhà đầu tư tại Việt Nam.
Tuy nhiên, trong bối cảnh thị trường tài chính ngân hàng ngày càng phát triển thì việc phát triển dịch vụ phái sinh bên cạnh thị trường cơ sở là một nhu cầu tất yếu để thị trường năng động hơn và thu hút được thêm các dòng vốn mới.
Đây cũng sẽ là vấn đề mà chúng tôi đề cập trong chương trình ngày hôm nay với sự tham gia của tiến sĩ khoa học Nguyễn Thành Long, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội.
Xin chào tiến sĩ Nguyễn Thành Long và cảm ơn ông đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Trước hết, xin mời tiến sĩ khoa học Nguyễn Thành Long cùng quý vị và các bạn chúng ta đến với câu chuyện mà nhóm phóng viên của chương trình đã thực hiện về vấn đề này.
Một nhà đầu tư khi dự báo được giá trị của cổ phiếu ABC trong tương lai là tháng 3 năm 2018 sẽ là 100.000 đồng một cổ phiếu.
Nhà đầu tư này có thể yêu cầu công ty chứng khoán cung cấp cho một hợp đồng tương lai sẽ mua cổ phiếu này vào thời điểm định trước.
Với giá 80.000 Việt Nam đồng.
Như vậy, khi đến thời điểm tháng 3 năm 2018 là thời điểm nhà đầu tư nhận được cổ phiếu.
Thời điểm các điều khoản của hợp đồng có hiệu lực.
Nếu giá cổ phiếu là 100.000 đồng thì nhà đầu tư sẽ được lợi vì mua rẻ hơn kỳ vọng.
Tuy nhiên, nếu giá cổ phiếu là 50.000 đồng.
Công ty chứng khoán sẽ là người được hưởng lợi vì đã bán cho nhà đầu tư với mức giá cao hơn thực tế.
Có thể thấy, giao dịch cổ phiếu đã trở nên đa dạng hơn thay vì chỉ dựa vào mua bán thông thường.
Đó là ví dụ về hợp đồng.
Tương lai cổ phiếu, một trong những nghiệp vụ của thị trường chứng khoán phái sinh sắp được triển khai.
Thị trường chứng khoán phái sinh còn nhiều dịch vụ.
Có thể mang lại cho các nhà đầu tư cơ hội lợi nhuận không nhỏ.
Thì ở chương trình ở chứng khoán phái sinh.
Nhà đầu tư chỉ cần ký quỹ.
Có nghĩa là họ có thể sử dụng đòn bẩy từ 7 đến 10 lần.
Để có thể tận dụng tất cả cái nhịp tăng trưởng và suy giảm của thị trường chứng khoán.
Nhà đầu tư có thể tham gia vị thế mua.
Đối với một số.
Cái tài sản cơ sở.
Trong khi họ không cần nắm giữ cái tài sản đó.
Tuy nhiên, bản thân các nhà đầu tư.
Cũng xác định được những rủi ro và thử thách.
Khi bước vào thị trường này.
Vì các nghiệp vụ khá phức tạp.
Đòi hỏi các nhà đầu tư phải có khả năng dự báo tốt.
Theo dõi thị trường liên tục.
Thì hiện nay là những khái niệm.
Về các cái nghiệp vụ chứng khoán phái sinh.
Là nhà đầu tư chưa nắm rõ.
Là các báo chí cũng phải đưa tin rất nhiều.
Các trang điện tử cũng phải đưa rất nhiều.
Về các khái niệm, về định nghĩa, về các cái quy định.
Và những cái ràng buộc pháp lý.
Đối với nhà đầu tư tổ chức và nhà đầu tư cá nhân.
Để cho tất cả mọi người trên xuống dưới lên.
Là đều phải thông thuộc hết.
Sự là khó đối với chúng tôi.
Ngay cả là những thành viên ban đầu tham gia thị trường.
Đó là việc làm thế nào.
Để có thể truyền tải được những cái kiến thức.
Liên quan vừa mới vừa khó.
Liên quan đến sản phẩm và thị trường chứng khoán phái sinh này.
Đến được nhà đầu tư.
Không chỉ các nhà đầu tư phải chuẩn bị.
Các công ty chứng khoán.
cũng sẽ phát triển

Về nguồn vốn, khả năng quản trị rủi ro.
Do thị trường này phát sinh rất nhiều nghiệp vụ cho vay.
Để đầu tư chứng khoán.
Hiện nay đã có 10 công ty chứng khoán.
Sẽ tham gia cung cấp dịch vụ của thị trường này.
Chỉ một số công ty chứng khoán.
Đáp ứng những cái điều kiện tương đối là ngặt nghèo.
Thì mới được tham gia.
Vào việc cung cấp sản phẩm phái sinh.
Cụ thể công ty phải có vốn điều lệ.
Vào khoảng 1.200 tỷ.
Họ phải đảm bảo tỷ lệ an toàn vốn khả dụng.
Là trên 200%.
Có khoảng 10 thành viên.
Sẽ tham gia.
Đối với phía công ty chứng khoán.
Các cái công tác chuẩn bị.
Đối với các thành viên thì gần như cũng đã là cơ bản hoàn tất.
Bộ Tài chính vừa ban hành thông tư 20.
Sửa đổi bổ sung thông tư 11 năm 2000.
Hướng dẫn một số điều.
của nghị định bốn mươi hai năm hai nghìn mười
Của Chính phủ.
Về chứng khoán phái sinh và thị trường chứng khoán phái sinh.
Từ tháng 5 năm 2000.

Việt Nam bắt đầu chính thức vận hành loại hình này.
Có thể nói từ khi thành lập thị trường chứng khoán đến nay.
Đây là thời điểm đầu tiên.
Thị trường chứng khoán đón nhận.
Một loạt các sản phẩm mang tính đột phá nhất.
Đây không chỉ là một khái niệm mới.
Mà còn mang theo những phương diện mới.
Trên toàn thị trường.
Đòi hỏi các nhà đầu tư chứng khoán.
Phải có năng lực nhất định để thực hiện. Vâng, thưa tiến.
điều này là một trong những điều
Ông đánh giá thế nào?
Về những cơ hội mà thị trường chứng khoán phái sinh.
Sẽ mang lại cho chúng ta?
Trước khi chúng ta.
Nhận diện những cơ hội.
Của thị trường chứng khoán phái sinh.
Thì có lẽ chúng ta cần phải quay lại.
Từ lịch sử ra đời của chứng khoán phái sinh.
Bản chất là gì?
Chứng khoán phái sinh là cái công cụ.
Để phòng ngừa rủi ro.
Ở Hà Lan thế kỷ 18 là người ta giao dịch hoa tulip.
Thì cái giá của hoa tulip.
Là biến động.
Và người nông dân.
Người ta rất là e ngại.
Hoặc là những cái nhà phân phối người ta rất rất e ngại là cái.
Mức giá người ta không kiểm soát được.
Vì thế phải có một cái công cụ.
Để cho người nông dân người ta chốt được cái mức giá.
Và các nhà phân phối người ta chốt được mức giá.
Cái giao dịch.
Thì đó chính là nền tảng của chứng khoán phái sinh.
Đó là cái công cụ giúp cho những cái người sở hữu tài sản.
Người ta chốt được mức giá.
Cố định, xác định từ trước.
Để hạn chế cái mức rủi ro.
Mà người ta có thể gặp phải.
Như vậy chứng khoán phái sinh bản chất là gì?
Đó là một cái hệ thống.
Những cái công cụ.
Để giúp cho nhà đầu tư.
Cho những nhà sản xuất kinh doanh.
Có thể phòng ngừa được cái rủi ro.
Trong cái quá trình hoạt động đầu tư.
và kinh doanh của mình.
Trong cái thị trường vốn.
Thì thị trường chứng khoán cơ sở như chúng ta đã biết.
Đó là cái nơi để chuyển những cái dòng tiền.
Những dòng tiền nhỏ lẻ của công chúng đầu tư.
Trở thành một cái.
Dòng tiền lớn, dài hạn.
Đầu tư trực tiếp vào các cái doanh nghiệp.
Mà không thông qua hệ thống trung gian.
Là hệ thống ngân hàng.
Thế nhưng mà để đảm bảo được rằng là cái dòng vốn này là ổn định.
Nhà đầu tư khi người ta mua cổ phiếu.
Thực chất là người ta chuyển tiền.
Cho doanh nghiệp đầu tư.
Thì người ta rất e ngại là cổ phiếu có thể biến động giá.
Thế làm thế nào để hạn chế?
Cái mức biến động giá.
Tức là hạn chế cái rủi ro thiệt hại cho nhà đầu tư.
Đó chính là cần phải có.
Cái thị trường chứng khoán phái sinh.
Đấy là cái ý thứ nhất.
Ý thứ hai là gì?
Khi nhà đầu tư đã phòng ngừa được rủi ro.
Thì các cái doanh nghiệp phát hành.
Người ta sẽ dễ phát hành hơn.
Vì nhà đầu tư người ta sẵn sàng.
Người ta tự tin hơn trong cái quá trình người ta đầu tư.
Người ta biết là có một cái công cụ.
Người ta đã phòng ngừa rủi ro.
Người ta không e ngại cái chuyện giá xuống nữa.
Vì người ta đã được phòng ngừa rủi ro về cái chuyện đấy.
Như vậy là sẽ hút thêm vốn.
Và giúp cho tổ chức phát hành.
Có thể huy động thêm được vốn.
Và cái quá trình này nó diễn ra không phải chỉ mỗi nhà đầu tư trong nước.
Mà còn giúp cho cả nhà đầu tư nước ngoài.
Người ta cũng có thể là thu hút thêm được vốn của nhà đầu tư nước ngoài.
Và cái quan trọng thứ ba nữa là gì?
Từ cái khởi điểm của chứng khoán phái sinh.
Dựa trên nền tảng là chứng khoán cơ sở.
Về lâu dài chúng ta cũng tiếp tục phát triển.
Cái thị trường này như.
Cái quá trình hình thành lịch sử của chứng khoán phái sinh trên thế giới.
Có nghĩa là gì?
Chúng ta có thể sử dụng cái chứng khoán phái sinh.
Để phòng ngừa rủi ro.
Ví dụ cho hàng nông sản, cà phê.
Hoặc dầu mỏ.
Có rất nhiều những cái.
Những cái mặt hàng mà chúng ta đang xuất khẩu.
Hoặc chúng ta đang sản xuất.
Và chúng ta rất bị động trong cái việc.
Kiểm soát về giá.
Kể cả người nông dân.
Và như vậy cần thiết có chứng khoán phái sinh.
Cho cả những cái lĩnh vực như thế.
Về lâu dài đó là một cái kênh phòng ngừa rủi ro.
Không phải chỉ mỗi nhà đầu tư tài chính trên thị trường chứng khoán.
Và kể cả những nhà sản xuất kinh doanh.
Những nhà xuất khẩu.
Ở những lĩnh vực khác.
Vâng, đó là những cơ hội, những mặt tích cực.
Mà chứng khoán phái sinh có thể mang lại.
Tuy nhiên bên cạnh đó thì chắc chắn là không thể thiếu.
Những rủi ro.
Rồi những thử thách.
Vậy ông có thể nói cụ thể hơn về những rủi ro.
Những thử thách này?
Đối với nhà đầu tư trên thị trường chứng khoán phái sinh.
Thì chúng ta có thể tạm chia làm hai nhóm.
Một là nhà đầu tư hedging.
Ta gọi là nhà đầu tư phòng ngừa rủi ro.
Nhưng ngược lại cũng có những nhóm nhà đầu cơ.
Tức là người ta sẽ đầu cơ thị trường xuống.
Hoặc thị trường lên để người ta thực hiện giao dịch.
Thế thì ở bất luận.
Vị thế là nhà đầu tư là.
Phòng ngừa rủi ro.
Hay là đầu cơ.
Thì cái rủi ro phát sinh từ.
Cái việc cháy tài khoản ký quỹ.
Vì khi thực hiện giao dịch.
Một cái vị thế nào đấy.
Thì thông thường nhà đầu tư chỉ đặt một cái lượng tiền.
Hoặc một lượng tài sản ở chứng khoán.
Khoảng 10% của cái giá trị hợp đồng.
Và như vậy khi cái sự thiệt hại.
Như trên thị trường cơ sở.
Thì chỉ là thiệt hại trên tài khoản.
Thế nhưng đối với thị trường chứng khoán phái sinh.
Thì cái thiệt hại trên tài khoản chúng ta cần phải nhân lên 10 lần.
Nếu như là cái ký quỹ là 10%.
Hoặc có thể là cao hơn.
Nếu như mà cái lượng ký quỹ này thấp hơn giá trị ký quỹ 10%.
Và như vậy.
Có thể một nhà đầu tư người ta hiện nay lượng ký quỹ 1 tỷ.
Nhưng rất có thể.
Là cái vị thế của họ đã đạt trên 10 tỷ.
Và có thể người ta thiệt hại là 9 tỷ.
Chứ không phải là 1 tỷ trên tài khoản ký quỹ.
Đó chính là cái rủi ro phát sinh.
Là rủi ro phát sinh.
Từ từng tài khoản của nhà đầu tư.
Khi không kiểm soát được cái rủi ro của mình.
Và khi cái lượng tài khoản này là nhiều.
Thì cái thành viên bù trừ.
Thực hiện thanh toán thay cho nhà đầu tư.
Sẽ phải chịu tích hợp.
Cái lượng rủi ro đó.
Và như vậy rất có thể cái rủi ro lớn.
Tiếp theo đó là sự đổ vỡ.
Của thành viên bù trừ đứng ra thanh toán.
Thay mặt cho những cái nhà đầu tư mà chịu thiệt hại.
Và đó là những cái bài học kinh nghiệm quốc tế.
Đã từng xảy ra. Vâng.
Vậy thì hiện nay các khuôn khổ pháp lý.
Với thị trường đã được thực hiện đến đâu ạ?
Thực ra thì.
Đối với hệ thống pháp lý, đối với chứng khoán phái sinh.
Thì chúng ta phải.
Lần ngược từ luật chứng khoán.
Luật chứng khoán đã có những quy định rất rõ ràng.
Về khái niệm của chứng khoán phái sinh.
sau đó thì hai nghìn mười năm
Thì chính phủ ban hành nghị định 42.
Quy định chi tiết hơn.
Về tổ chức giao dịch, về các loại sản phẩm.
Trên thị trường chứng khoán phái sinh.
Về cấu trúc hệ thống thanh toán, hệ thống giao dịch.
Của cái thị trường này như thế nào.
Về các cái chủ thể tham gia thị trường này.
Sau khi có Nghị định 42 năm 2015.
Thì Bộ Tài chính đã ban hành thông tư 11.
Thông tư 11 hướng dẫn chi tiết.
Nghị định 42.
Có thể nói thông tư 11 và Nghị định 42.
Là những nền tảng pháp lý.
Cơ sở rõ nhất và chi tiết nhất.
Để hướng dẫn cho hoạt động của thị trường chứng khoán phái sinh.
Thông tư 23 về bản chất.
Chỉ là tinh chỉnh.
Một số điều của thông tư 11.
Để cho cái quá trình.
Triển khai thị trường được dễ dàng và nhanh hơn.
Ngoài ra thì.
Nghị định 45 cũng đã có những cái quy định.
Về xử lý vi phạm.
Trên thị trường chứng khoán phái sinh.
Nói chung có thể nói là cho đến giờ phút này thì.
Hệ thống văn bản pháp lý về cơ bản.
Tương đối đã đầy đủ.
Trên cái nền hệ thống khung khổ pháp lý như vậy.
Thì hiện tại chúng ta đã.
Triển khai thị trường đến đâu?
Quá trình triển khai thị trường này.
Cũng là một cái quá trình.
Cũng tương đối lâu.
Và chúng ta cũng đã triển khai.
Có thể nói là từ 5-6 năm nay.
Khởi điểm từ việc xây dựng đề án.
Sau đấy là xây dựng nghị định.
Sau đấy xây dựng các thông tư.
Thế thì hiện nay chỉ còn đi vào những cái bước giai đoạn cuối cùng.
Thì đối với.
Hệ thống các tổ chức vận hành thị trường.
Chúng ta xây dựng hai hệ thống.
Một là hệ thống giao dịch.
Và hai là hệ thống thanh toán bù trừ.
Thì hiện nay hai hệ thống này về cơ bản đã hoàn tất.
Chúng ta đã mất đến 2 năm để chúng ta xây dựng hệ thống này.
Cùng với nhà thầu nước ngoài và FPT.
Và sau đấy thì chúng ta cũng đã test thử nghiệm.
Với các thành viên.
Và các công ty chứng khoán, các thành viên các ngân hàng.
Cũng có cái sự chuẩn bị, bởi vì họ cũng phải có những cái hệ thống.
Riêng cho họ để kết nối với cái hai cái hệ thống này.
Thì về cơ bản.
Hoạt động test thử nghiệm của các hệ thống này là.
Tương đối là ổn định.
Và hiện nay chúng ta đang ở trong giai đoạn.
Làm sạch môi trường và chuẩn bị đưa vào.
Cái giai đoạn sản xuất của hai hệ thống này.
Thế thì vấn đề về công nghệ.
Tôi nghĩ là một trong những vấn đề quan trọng thứ hai.
Sau vấn đề về hệ thống pháp lý.
Vấn đề quan trọng thứ ba là hệ thống.
Cơ sở nhà đầu tư.
Rõ ràng khi chúng ta đưa một thị trường ra.
Thì cái quan trọng nhất là nhà đầu tư.
Thế thì hiện nay thì công việc cấp phép cho các thành viên giao dịch.
Và thành viên bù trừ.
Của Ủy ban chứng khoán, của sở và trung tâm lưu ký.
Thì cũng đã và đang thực hiện.
Chúng ta cũng đã có những cái giấy phép đầu tiên.
Để cho các công ty chứng khoán.
Ngân hàng cung cấp các dịch vụ chứng khoán phái sinh.
Và khi các giấy phép này có hiệu lực.
Thì các nhà đầu tư có thể mở tài khoản.
Hoặc đăng ký tài khoản để thực hiện giao dịch.
Và sau khi cái công đoạn này xong.
Thì chúng ta cũng sẽ tiến đến cái bước đoạn.
Những bước cuối cùng để chúng ta có thể triển khai thị trường.
Vâng, vậy thì bản thân ông.
Có kỳ vọng gì về thị trường?
Và có những lời khuyên như thế nào?
Đối với các nhà đầu tư ạ?
Chúng tôi nghĩ là.
Bất kỳ một thị trường.
Và một sản phẩm nào ra đời.
Thì đều có hai mặt.
Và cũng có những cái lợi nhuận.
Nhưng cũng có những cái rủi ro.
Mà cần phải quan sát.
Thế thì đối với nhà đầu tư.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là.
Nhà đầu tư cần phải kiểm soát rất tốt.
Cái tình trạng tài khoản ký quỹ của mình.
Vì khác với thị trường cơ sở.
Thị trường cơ sở là chúng ta chỉ kỳ vọng.
Giá biến động một chiều.
Có thể là chúng ta kỳ vọng là giá lên.
Khi chúng ta nắm tài sản, chúng ta bao giờ chúng ta kỳ vọng giá lên.
Chứ không, chúng ta không kỳ vọng giá xuống.
Kể cả bán.
Tất nhiên khi mua thì chúng ta cũng kỳ vọng một chút ít.
tại thời điểm mua chúng ta kỳ vọng giá xuống
Nhưng về bản chất, về lâu dài là chúng ta.
Ở cái ưu thế chúng ta kỳ vọng giá lên.
Nhưng đối với thị trường chứng khoán phái sinh ấy,
Thì vấn đề không phải là giá lên hay giá xuống.
Vào vấn đề là biến động giá như thế nào.
Có đúng như cái.
Suy nghĩ của chúng ta.
Vì mỗi một nhà đầu tư khi người ta hedging.
Là người ta có một cái vị thế khác nhau.
Ví dụ nhà đầu tư mà đang nắm giữ tài sản.
Thì người ta nắm giữ vị thế short.
Hợp đồng tương lai.
Thì lúc đấy là người ta phải kiểm soát xem.
Nếu như thị trường mà lên thì sẽ tạo thiệt hại cho họ.
Mà thị trường xuống thì mới lại tạo lợi nhuận.
Ngược lại, những nhà đầu tư mà nắm giữ vị thế long.
Vị thế mua.
Thì thị trường lên thì tạo lợi nhuận.
Nhưng thị trường xuống thì mới lại tạo thiệt hại.
Cho nên chúng ta phải nhìn xem biến động của thị trường như thế nào.
Để chúng ta so với cái tài khoản ký quỹ.
Và nếu như thành viên bù trừ có yêu cầu ký quỹ.
Thì nếu như chúng ta cảm thấy là chúng ta không thể.
Không thể duy trì được cái vị thế.
Thì chúng ta phải nhanh chóng.
Là giảm bớt vị thế hoặc thậm chí thanh lý vị thế.
Tránh trường hợp cháy tài khoản.
Vì khi cháy tài khoản đến thời hạn giao dịch.
Đến giai đoạn thanh toán thì cái mức độ thanh toán.
Nó có thể gấp 10 lần.
Có thể trên 10 lần so với lượng tài sản ký quỹ.
Vâng, hy vọng rằng với những sự chuẩn bị kỹ càng.
Như ông vừa chia sẻ.
Thì khi chính thức đi vào hoạt động.
Chứng khoán phái sinh sẽ mang tới một luồng gió mới.
Cho thị trường chứng khoán tại Việt Nam.
Một lần nữa cảm ơn tiến sĩ khoa học Nguyễn Thành Long.
Đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn.
Đến đây thì chương trình Câu chuyện hội nhập của chúng tôi.
Cũng xin được khép lại.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.